Dịch viêm phổi cấp do chủng virus corona mới gây ra tiếp tục diễn biến phức tạp.
Theo thống kê mới nhất của chính phủ Trung Quốc công bố vào sáng ngày hôm nay, số người tử vong trong ngày 31 tháng 1 là 46 người.
Nâng tổng số ca tử vong lên 259 trong tổng số 11.791 người nhiễm bệnh trên toàn Trung Quốc.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, trừ một trường hợp, còn lại tất cả các ca tử vong mới đều thuộc tỉnh Hồ Bắc.
Riêng thành phố Vũ Hán ghi nhận 576 ca nhiễm mới và 33 người tử vong.
Rạng sáng ngày 31 tháng 1, Tổng giám đốc WHO đã quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp toàn cầu.
Ngay sau đó, Mỹ cũng tuyên bố tình trạng khẩn cấp y tế công cộng trên toàn nước Mỹ.
Những người Mỹ trở về từ Hồ Bắc sẽ bị yêu cầu cách ly trong 14 ngày.
Mỹ cũng chỉ mở cửa 7 sân bay lớn của nước này nhằm tập trung kiểm soát tình hình chặt chẽ hơn.
Trong khi đó, bang Ontario, Canada vừa xác nhận ca nhiễm thứ tư tại nước này là một nữ sinh viên khoảng 20 tuổi mới từ Vũ Hán, Trung Quốc trở về Canada.
Hiện dịch bệnh đã lan đến 27 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Tây Ban Nha là nước mới nhất phát hiện người nhiễm bệnh.